Theo bản tin tối ngày 5 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 83 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó 3 ca nhập cảnh đã được cách ly ngay tại An Giang, Khánh Hòa, 80 ca ở trong nước.
Tại Bắc Giang 39 ca, Bắc Ninh 28 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 6 ca, Vĩnh Phúc 2 ca, Bình Dương 2 ca, Lạng Sơn 1 ca.
Bệnh viện Ca Tân Triều 1 ca, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh 1 ca.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam trong ngày là 254 ca và 68 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 5 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 6.990 ca ghi nhận ở trong nước và 1.551 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là.